Ngày 8 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ nghi phạm trong vụ án xảy ra trên đường Phạm Ngũ Lão, phường 7 khiến cho một người tử vong.
Và nghi phạm là Nguyễn Bình Khương Duy, 26 tuổi, ngụ tại quận Phú Nhuận.
Nghi vấn ban đầu giữa nạn nhân và đối tượng có mâu thuẫn về chuyện tiền bạc.
Khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, hai người đàn ông chạy xe máy trên đường Phạm Ngũ Lão.
Khi tới chân cầu vượt ngã 6 Gò Vấp thuộc phường 7 quận Gò Vấp thì dừng lại cãi nhau. Trong lúc xô xát.
Người đàn ông 37 tuổi bị đối phương dùng hung khí đâm tử vong.
Nghi phạm đã rời khỏi hiện trường ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an quận Gò Vấp đã có mặt tại hiện trường tiến hành khám nghiệm lấy lời khai những người liên quan để truy xét kẻ gây án.
Sau 2 giờ gây án, nghi phạm gây án đã bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang lấy lời khai của nghi phạm để làm rõ động cơ gây án.